Để bảo vệ rừng có hiệu quả hơn trong mùa khô năm nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản yêu cầu các tỉnh nhanh chóng rà soát, cập nhật số liệu hiện trạng rừng năm 2019 của mỗi địa phương.
Đối với các địa phương có diện tích rừng tự nhiên giảm, cần rà soát lại diện tích rừng bị mất, sai lệch so với thực tế, làm rõ và xử lý trách nhiệm các cá nhân và tổ chức liên quan để xảy ra phá rừng, thực hiện các giải pháp phục hồi diện tích rừng bị giảm.
Các tỉnh, thành phố chưa ban hành quyết định công bố hiện trạng rừng năm 2019, nhanh chóng đề xuất các biện pháp khắc phục việc chậm ban hành, các sở ban ngành thực hiện nghiêm trách nhiệm quản lý, bảo vệ và phục hồi diện tích rừng hiện có theo quy định.